Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc vừa khởi tố bắt tạm giam Đỗ Thị Hải Yến, sinh năm 1960, trú tại phường Ngô Quyền, thành phố Vĩnh Yên về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ năm 2014 đến nay, Đỗ Thị Hải Yến cùng với chồng là Nguyễn Tuấn Anh đã lợi dụng danh nghĩa công ty Việt Xô và uy tín của cửa hàng vàng bạc Oanh Vân số 1 để nhận vay tiền của 139 cá nhân, tổng số hơn 120 tỷ đồng, hứa hẹn trả lãi suất cao và sẽ thanh toán cả gốc lẫn lãi khi người vay yêu cầu trong thời hạn 15 ngày.
Nhưng đến hẹn các cá nhân đến đòi tiền thì Yến không trả. Ngày 6 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên khám xét nơi ở của vợ chồng Đỗ Thị Hải Yến.
Quá trình điều tra, Yến đã trốn khỏi nơi cư trú, bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên ra quyết định truy nã. Ngày 7 tháng 10, lực lượng điều tra đã bắt Đỗ Thị Hải Yến khi đối tượng đang lẩn trốn tại Hà Nội.
Công an huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên vừa thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Hữu Trí, trú tại xã Xuân Quang Ba về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, Nguyễn Hữu Trí rủ anh Nguyễn Thanh Bình, chú cùng xã đến nhà bạn gái ở huyện Vân Canh, tỉnh Bình Định chơi. Lúc đi về, Trí điều khiển xe Exciter của anh Bình.
Lợi dụng thời điểm anh Bình xuống xe để mua đồ, Trí đã điều khiển xe chạy thẳng lên thành phố Kon Tum và đem đến tiệm cầm đồ thế chấp lấy tiền tiêu xài cá nhân. Được biết, Nguyễn Hữu Trí từng có hai tiền án về tội giao cấu với trẻ em và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Tân Thạnh, tỉnh Long An vừa phối hợp với Công an tỉnh Đồng Tháp và các lực lượng nghiệp vụ Công an tỉnh Long An.
Khám phá thành công chuyên án cướp tài sản do một nhóm thanh niên là công nhân đã thực hiện gần 20 vụ cướp tài sản trên địa bàn nhiều tỉnh, thành phố.
Đầu tháng 7 năm 2019, trên tuyến quốc lộ N2, địa bàn huyện Tân Thạnh, tỉnh Long An và các huyện Tháp 10, huyện Cao Lãnh của tỉnh Đồng Tháp.
Liên tiếp xảy ra nhiều vụ cướp tài sản là xe mô tô của người đi đường vào thời gian ban đêm nơi đường vắng.
Điển hình, ngày 19 tháng 7 năm 2019, trực ban công an huyện Tân Thạnh nhận được tin báo của anh Nguyễn Đức Danh trú tại tỉnh Đồng Tháp.
Bị một nhóm đối tượng cướp xe máy tại quốc lộ N2 thuộc ấp Hiệp Thành, xã Tân Bình, huyện Tân Thạnh.
Nhóm cướp gồm 6 đối tượng đi trên 5 xe mô tô, chặn, ép xe vào lề đường. Một đối tượng dùng bình xịt hơi cay xịt vào mặt và cướp xe. Em với anh em từ Đồng Tháp lên Bình Dương tới cầu Kinh 12 thì bị một nhóm đối tượng dí theo và kêu xuống xe, anh em dừng lại.
Trước tình hình trên, công an huyện Tân Thạnh xác lập chuyên án nhằm tập trung lực lượng, áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để đấu tranh truy xét đối tượng.
Cùng thời gian trên địa bàn các tỉnh Đồng Tháp, Vĩnh Long, Cần Thơ, Hậu Giang cũng xảy ra các vụ cướp tài sản với đặc điểm đối tượng và thủ đoạn tương tự.
Công an huyện Tân Thạnh chủ động phối hợp với lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Long An, công an các huyện Tháp Mười, Cao Lãnh, Lấp Vò, Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Tổ chức điều tra truy bắt các đối tượng cướp.

Với công an huyện Tân Thạnh chốt chặn bắt giữ được 4 đối tượng đang trên đường tẩu thoát gồm Tiêu Chí Nguyện, trú tại tỉnh Đồng Nai, Trương Minh Hiếu, Đỗ Mỹ Thanh cùng trú tại tỉnh Cà Mau, Chế Hữu Sơn trú tỉnh Đồng Tháp, còn hai đối tượng đã trốn thoát. Lực lượng cảnh sát hình sự và lực lượng kỹ thuật hình sự đã có mặt kịp thời để khám nghiệm hiện trường, thu thập dấu vết ban đầu, nhận định về đối tượng nhằm phục vụ công tác truy xét đối tượng và thu thập được một số cái dấu vết quan trọng để tiến hành cho công tác điều tra sau này.
Qua phối hợp với công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp để mở rộng điều tra vụ án, công an huyện Tân Thạnh xác định nhóm cướp trên có 10 đối tượng tham gia.
Công an huyện Tân Thạnh đã tổ chức truy bắt thêm 5 đối tượng gồm Nguyễn Tấn Nhật, Nguyễn Minh Quang cùng chú tại tỉnh Đồng Tháp, Nguyễn Trí Công, Nguyễn Trường Vũ, Lê Văn Bảo cùng chú tại tỉnh Cà Mau.
Riêng đối tượng Võ Vũ Bảo trú tại tỉnh Cà Mau đã ra đầu thú sau thời gian bỏ trốn.
Ba phương tiện là xe mô tô gây án cũng như các công cụ gây án như bình xịt hơi cay, gậy ba khúc đã bị tạm giữ.
Công an huyện Tân Thạnh đã thu hồi một xe mô tô bị cướp trả lại cho bị hại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bến Lức của tỉnh Long An vừa bắt khẩn cấp ba đối tượng Vũ Ngọc Sơn, Lê Thành Long cùng trú tại quận 11 thành phố Hồ Chí Minh và Nguyễn Hữu Huân trú tại huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo điều tra ban đầu, phát hiện cửa hàng điện thoại di động ở ấp 8 xã Lương Hòa, huyện Bến Lức mở cửa nhưng không có người trông coi.
Sơn, Long đã đứng ngoài cảnh giới cho Huân đi bộ vào trong lấy 12 điện thoại di động trị giá hơn 40 triệu đồng và 5 triệu đồng tiền thẻ điện thoại.
Tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ đang hoàn tất kết luận điều tra để chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp truy tố Đỗ Văn Lâm, trú tại huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó khoảng giờ ngày 21 tháng 9, khi đi qua khu phố Hải Sơn, phường Phước Hòa, phát hiện nhà ông Phạm Văn Toàn đã đóng cửa đi ngủ.
Lâm đã đột nhập vào sân, cậy phá cửa sổ vào nhà lấy trộm hai điện thoại di động, một máy tính xách tay, một nhẫn vàng và một số tiền tiết kiệm.
Nhận được tin báo của nạn nhân, cơ quan công an đã tiến hành truy xét và đã nhanh chóng bắt giữ đối tượng, thu hồi toàn bộ tài sản mà đối tượng này đã chiếm đoạt của gia đình ông.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu Hữu Nghị vừa tiếp nhận đối tượng Lê Thị Liên, sinh năm 1900.
Trú tại xã Thủy Triều, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng, bị công an tỉnh Lạng Sơn truy nã về tội mua bán người do công an Trung Quốc bàn giao.
Trước đó vào ngày 21 tháng 3 năm 2017, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn nhận được đơn trình báo của hai nạn nhân nữ trú tại thành phố Hải Phòng về việc bị người khác lừa bán sang Trung Quốc.
Lực lượng cảnh sát hình sự đã tiến hành điều tra xác minh, làm rõ, bắt giữ Lê Đình Luận và Lê Văn Việt cùng chú tại huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Hai đối tượng khai nhận thông qua mạng xã hội Facebook để làm quen, sau đó rủ lên Lạng Sơn chơi và đưa sang Bằng Tường Trung Quốc bán cho Liên là chị gái của Luận.
Công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với Lê Thị Liên về hành vi mua bán người. Sau khi biết bị truy nã, Liên bỏ trốn.
Qua quá trình trinh sát, nắm được thông tin đối tượng Liên đã bỏ trốn sang Trung Quốc sinh sống, phòng cảnh sát hình sự đã gửi thư trao đổi với công an Trung Quốc, tiến hành bắt giữ Liên và bàn giao cho công an Lạng Sơn để xử lý.
Trước những diễn biến phức tạp từ hoạt động của người nước ngoài, thời gian gần đây Công an thành phố Móng Cái của tỉnh Quảng Ninh đã huy động các đơn vị nghiệp vụ, công an các phường.
Đồng loạt tăng cường các biện pháp quản lý lưu trú, quản lý hoạt động của người nước ngoài, phát hiện xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Tại thành phố Móng Cái, trung bình mỗi ngày có khoảng 10.000 lượt người nước ngoài, chủ yếu là người Trung Quốc nhập cảnh, xuất cảnh qua cửa khẩu quốc tế Móng Cái.
Các phường Trần Phú, Ca Long là những địa bàn trọng điểm tập trung lượng lớn người Trung Quốc.
Trong đó riêng tại địa bàn phường Ca Long, hàng ngày có từ 500 đến 700 người lưu trú tại các cơ sở giải trí và các nhà nghỉ khách sạn.
Ngoài ra còn có khoảng 200 người thuê nhà dân để ở dài ngày.
Vì vậy, một trong những nhiệm vụ trọng tâm được lực lượng công an phường Ca Long tập trung thực hiện trong thời gian gần đây là tăng cường công tác quản lý lưu trú đối với người nước ngoài.
Chúng tôi phải tăng cường công tác kiểm tra, nắm tình hình để phát hiện vi phạm của người nước ngoài trên địa bàn. Thì chúng tôi cũng đã kiểm tra được 36 lượt, phát hiện ra hai cơ sở vi phạm thì chúng tôi có lập hồ sơ và chuyển về cho đội an ninh công an thành phố để xử lý.
Cùng với công an các phường, căn cứ chức năng, nhiệm vụ, các đội nghiệp vụ thuộc công an thành phố Móng Cái tổ chức tuần tra, khảo sát toàn diện tại các tuyến, địa bàn và đối tượng trọng điểm.
Tuyên truyền vận động các cơ sở lưu trú thực hiện nghiêm quy định của pháp luật đối với việc lưu trú của người nước ngoài, phát động quần chúng nhân dân đề cao cảnh giác, kịp thời phát hiện, tố giác các hành vi vi phạm của người nước ngoài.
Qua đó nâng cao hiệu quả xử lý các hành vi vi phạm, nhất là đối với các hành vi hoạt động không đúng mục đích nhập cảnh và lưu trú nhưng không khai báo. Đội hình sự đã tham mưu cho công an thành phố Móng Cái thì chỉ đạo các cái lực lượng nghiệp vụ có liên quan cũng như là công an các xã phường tiến hành tổng rà soát, điều tra cơ bản.
qua đó nâng cao hiệu quả xử lý các hành vi vi phạm nhất là đối với các hành vi vi phạm lưu trú yêu cầu thỏa báo

Để tăng cường công tác đảm bảo an toàn cho học sinh, Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị Bộ Giao thông Vận tải chủ trì việc rà soát, nghiên cứu, bổ sung các quy định pháp luật, hướng dẫn cụ thể đối với loại hình vận tải chở hành khách là học sinh từ bậc mầm non đến phổ thông. Trước đó vào tháng 8, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có văn bản gửi giám đốc các sở giáo dục và đào tạo về việc tăng cường các giải pháp bảo đảm an toàn cho học sinh khi sử dụng dịch vụ đưa đón bằng xe ô tô.
Bộ yêu cầu các cơ sở giáo dục có sử dụng dịch vụ đưa đón học sinh bằng xe ô tô phải lựa chọn đơn vị cung cấp dịch vụ có đủ điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô theo quy định.
Lái xe phải đáp ứng đầy đủ tiêu chuẩn, có phẩm chất đạo đức tốt, giao tiếp có văn hóa với học sinh, giáo viên, nhân viên, cha mẹ học sinh và thực hiện nghiêm túc các quy định của pháp luật về an toàn giao thông.
Các trường xây dựng thực hiện nghiêm túc quy trình đưa đón học sinh bằng xe ô tô, trong đó cần có sự thống nhất giữa nhà trường với đơn vị cung cấp dịch vụ và gia đình học sinh.
Khi ký kết hợp đồng vận chuyển giữa cơ sở giáo dục và đơn vị kinh doanh vận tải, cần xác định rõ yêu cầu trách nhiệm của các bên liên quan về an toàn giao thông, bảo vệ sức khỏe, an toàn tính mạng cho học sinh.
Hiện tại trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đang thi công nhiều công trình dự án trọng điểm, đặc biệt là công trình đập tràn Nam Thạch Hãn và công trình đập ngăn mặn sông Hiếu.
Đang ở vào mùa mưa nên các đơn vị thi công cũng như là các ngành chức năng đã triển khai nhiều biện pháp tối ưu nhất để đảm bảo an toàn cho người.
Cũng như thiết bị, đẩy nhanh tiến độ thi công, chủ động ứng phó khi có mưa lũ xảy ra.
Thi công trong mùa mưa lũ, công trình sửa chữa đập tràn Nam Thạch Hãn ở Quảng Trị được xem là gặp rất nhiều khó khăn.
Chính vì vậy, các đơn vị thi công đã triển khai các biện pháp kỹ thuật trong xây dựng.
Với nguồn vốn đầu tư 37 tỷ đồng, công trình sửa chữa đập tràn Nam Thạch Hãn giai đoạn 2 được triển khai vào đầu tháng 8.
Theo tiến độ, đến tháng 12 năm nay, công trình sẽ được xây dựng hoàn thành, đưa vào sử dụng.
Liên doanh là đưa ra các nhiều giải pháp thi công, trong đó có vừa thi công vừa chống lũ và vừa chảy lũ.
Mình phải khoan phụt bê tông vào để bảo vệ thân đập và chống thấm thân đập.
Còn đối với đập ngăn mặn sông Hiếu được khởi công vào tháng 12 năm ngoái.
Đây là công trình có nhiệm vụ kiểm soát mặn, ngọt và cấp nước sản xuất cũng như sinh hoạt cho hàng nghìn hộ dân.
Ở thành phố Đông Hà và huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Đến thời điểm này, công trình đã đạt gần 40% tiến độ.
Tổng công ty xây dựng Trường Sơn đã chủ động chỉ đạo quyết liệt, tập trung về đảm bảo về cái nguồn lực tài chính đủ để đảm bảo tham gia thi công.
Thứ hai là về năng lực thiết bị và con người phải tập trung đầy đủ.
Ủy ban tỉnh đã chỉ đạo các đơn vị thi công phối hợp với chính quyền địa phương, các sở ban ngành.
Làm tốt cái công tác giải phóng mặt bằng và có cái phương án quản lý vật tư vật liệu và giám sát chặt chẽ cái công trình.
Trong mùa mưa lũ nhưng thi công phải đảm bảo cái chất lượng cũng như là tuyên truyền cho người.
Hai bên đồng tình ủng hộ để phối hợp với các cái đơn vị thi công làm thật tốt trong cái mùa mưa bão này.
Hai công trình đập tràn Nam Thạch Hãn và đập ngăn mặn sông Hiếu được xem là hai công trình trọng điểm của tỉnh Quảng Trị đang thi công trong mùa mưa bão.
Chính vì vậy, vấn đề an toàn công trình được các đơn vị thi công đặc biệt ưu tiên để vượt lũ an toàn.
Tránh thiệt hại về người cũng như tài sản trong mùa mưa bão năm nay.
Đặc biệt là trong thời gian gần đây đã xảy ra không ít các vụ tai nạn giao thông đường thủy, gây thiệt hại lớn về phương tiện và tiềm ẩn nhiều nguy hiểm khác.
Vì sao thực trạng này lại liên tiếp xảy ra và cơ quan chức năng sẽ có những giải pháp nào để có thể xử lý được tình trạng này?
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự dưới đây được chúng tôi thực hiện tại tỉnh Phú Thọ.
Thường xuyên di chuyển chở hàng trên tuyến sông Lô, tỉnh Phú Thọ.
Anh Nguyễn Hồng Phi, chủ tàu VP 1902 cho biết, khi điều khiển phương tiện trong thời điểm này cần hết sức chú ý bởi trên tuyến đường thủy này tiềm ẩn khá nhiều nguy cơ tai nạn giao thông.
Bởi thời điểm hiện nay, mực nước xuống thấp dẫn đến thay đổi luồng lạch đường thủy.
Khi lái tàu mình cần chú ý luồng lạch và phao qua, khi qua luồng thì phải có phao hoặc là xem mực nước như thế nào.
Nếu mà nước cạn quá thì bọn em không dám qua.
Còn.
Nước mà to thì bọn em cũng đi thoải mái.
Còn đây là một trường hợp điển hình.
Dù có phao tiêu cảnh báo từ lực lượng chức năng, nhưng do chủ quan, phương tiện này đã bị cuốn theo dòng nước chảy xiết, va vào đá ngầm và bị mắc kẹt tại đây.
Lực lượng chức năng đã phải huy động các phương tiện để san tải phương tiện, từ đó sẽ giúp cho phương tiện có thể di chuyển được.
Tuy nhiên, công tác cứu giúp cũng gặp không ít khó khăn do đặc thù luồng trên tuyến sông này.
Cái khó khăn nhất là trong quá trình mà sang tải hoặc là đưa các phương tiện ra khỏi.
Cái khu vực bị cạn đấy là khó khăn nhất là do cái luồng hẹp.
Mà đã luồng hẹp thế thì bắt buộc là các cái đơn vị phối hợp với nhau, đặc biệt là phía phòng cảnh sát giao thông đường thủy sẽ phối hợp với đơn vị là điều tiết hai đầu để cho các phương tiện không được đi lại qua cái khu vực đang cạn đấy.
Mà khi nào các phương tiện mà đã sang tải hoặc là thông không bị cạn chỗ đấy thì các phương tiện khác mới đi được.
Do nước cạn quá tàu nhiều lúc đi nó cũng hơi quá hơi một tí.
Thì là nó mới đi giả không tính được có con nước xuôi cho nên là nó mới dạt vào đá thôi.
Tàu khó đi hơn mà đi nó hay xảy ra tai nạn nhiều hơn so với mọi năm, mà năm nay xảy ra tai nạn nhiều hơn.
Theo thông tin từ một số chủ tàu chuyên hoạt động trên tuyến này, khoảng thời gian gần đây, đoạn sông này liên tiếp xảy ra các vụ tàu chở hàng bị va vào đá ngầm.
Trong đó có 4 trường hợp bị chìm tàu.
Đặc biệt, trong tháng 9 đã xảy ra 3 trường hợp tàu khác bị tai nạn.
Hai tàu bị chìm đều do va vào đá ngầm.
Đáng chú ý, đoạn sông này có một bãi đá ngầm nằm giữa sông bên trái, ở phía thượng lưu ngay trước bến phà Đức Bác, khiến dòng nước chảy rất xiết và mạnh.
Lái tàu nếu không có kinh nghiệm cắt lái vào men bến phà sẽ gặp nguy hiểm.
Cái luồng hẹp thì các anh biết đấy, phương tiện giao thông thủy đi lại nó không như các phương tiện giao thông ở trên đường bộ.
Nói tức là người ta sẽ không có phanh.
Mà luồng đi ở đây thì nó khi nó không phanh thì khác phương tiện khi mà xuống cùng một lúc.
Ở đây chỉ cần sơ sẩy một.
Một chút thôi.
Thì cái phương tiện mà hàng đầy thì sẵn sàng sẽ bị vào cái khu vực giáp đấy là cái khu vực đá ngầm.
Thì chắc chắn là sẽ bị va vào cái đá ngầm và sẽ bị cạn đấy, hoặc có những trường hợp sẽ bị chìm đắm.
Theo đại diện phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Phú Thọ, gần đây, luồng đường thủy trên sông Lô liên tục xảy ra các vụ tàu bị tai nạn.
Nguyên nhân chính là do tàu va vào bãi đá ngầm.
Đặc biệt đã từ rất lâu, mực nước mới hiện cạn hơn bình thường khá nhiều.
Đáng chú ý, thực trạng này lại xảy ra ngay trong thời điểm mùa mưa lũ.
Trước tình hình trên, hiện đơn vị đang phải bố trí lực lượng chốt trực, điều tiết giao thông đường thủy, canh giữ hệ thống phao tiêu cảnh báo.
Mực nước đã xuống thấp, thế mà cái dòng chảy thì nó thay đổi.
Do vậy mặc dù là đơn vị đã phối hợp với đoạn quản lý đường thủy nội địa số 1.
Đã cắm phao tiêu biển báo và dẫn luồng những khu vực khan cạn và những khu vực mà tiềm ẩn.
Cái nguy cơ xảy ra tai nạn. Thế nhưng mà.
Cái dòng chảy cũng như cái luồng nó thay đổi nên là đôi khi là vẫn gặp rất nhiều khó khăn trong cái quá trình các phương tiện tham gia giao thông.
Mới đây, đại diện Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam cho biết.
Việc thanh thải bãi đá ngầm chưa thực hiện được ngay do khó khăn về kinh phí.
Cũng như cần phải lập phương án giải quyết.
Và mỗi phương tiện khi đi qua đây đều có thể gặp tai nạn bất cứ lúc nào.
Bởi những nguy hiểm dưới lòng sông là như thế này.
Tiếp tục với tiểu mục có thể bạn quan tâm.
Nhiều trung tâm tư vấn du học tung những chiêu lừa tiền.
Mặc dù đây không phải là vấn đề mới, đã được phát giác và tố cáo nhiều trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Thế nhưng với nhiều chiêu thức và thủ đoạn đa dạng, đổi mới liên tục.
Nhiều người vẫn trở thành nạn nhân của những công ty tư vấn du học này.
Với thực tế ngày càng có nhiều bạn trẻ có nhu cầu ra nước ngoài học tập.
Các công ty tư vấn du học đã mọc lên như nấm.
Lợi dụng chính sách tạo điều kiện để du học sinh có thể làm việc trong thời gian đi học.
Các trung tâm tư vấn đưa ra mời gọi hấp dẫn như du học lương cao, học đại học luôn.
Du học chi phí thấp hay mắc bệnh vẫn có thể đi du học được.
Chẳng hạn như du học Hàn Quốc được xem là chặt chẽ hơn rất nhiều so với thời gian trước.
Với chính sách thắt chặt visa và quy định làm thêm cho du học sinh.
Biết được điều này, các công ty tư vấn du học đã hứa hẹn rằng họ có thể giúp bạn.
Vừa học vừa làm thêm một tháng kiếm được.
Từ 70 đến 80 triệu đồng.
Trong thời gian du học, thu nhập từ việc làm thêm không những có thể chi trả toàn bộ.
Các chi phí học tập và sinh hoạt mà còn có thể gửi về gia đình.
Thực tế những thông tin trên hoàn toàn sai lệch.
Các công ty du học sẽ vẽ ra một cái gọi là cái viễn cảnh màu hồng.
Là khi các bạn du học Hàn Quốc này, các bạn có thể vừa học vừa làm.
Có thể kiếm được khoảng tầm 70 đến 80 triệu trong vòng một tháng.
Đối với cái số tiền mà 70 80 triệu một tháng.
Thì đương nhiên là các bạn sau khi nghe xong thì các bạn kiểu gì cũng.
Thay vì học đại học ở Việt Nam mà đi làm thêm thì mình có thể sang Hàn Quốc.
Để kiếm tiền này, rồi gửi về cho gia đình để trang trải.
Nhưng mà thực tế cái cuộc sống du học ở Hàn Quốc thì.
Sau khi các bạn sang, ngoài cái việc học như cái kinh nghiệm của mình ấy.
Thì một ngày mình học tầm 4 tiếng, sau đó là đi làm từ 5 giờ đến 1 giờ đêm.
Rồi đấy, 5 giờ đến 1 giờ đêm là 8 tiếng.
Mà thường thì làm việc làm thêm ở Hàn Quốc.
Thì mình phải có cái gọi là giấy chứng nhận đi làm và phải xin từ cục xuất nhập cảnh này.
Từ nhà trường đồng ý cho mình có được đi làm thêm hay không.
Thì thường thì các bạn du học sinh sẽ không có cái giấy đấy.
Nên là khi mà đi làm thì hầu hết các bạn đều là đi làm chui.
Và sau khi đi làm chui thì đương nhiên là khi mà nếu mà bị bắt thì sẽ bị cục xuất nhập cảnh trục xuất về nước thôi.
Bên cạnh đó, các trung tâm tư vấn du học ảo có chiêu thức đưa ra mức học phí không tương xứng với học bổng.
Cụ thể là chênh lệch cao.
Hơn học phí thực tế bởi một số trường tiếp nhận du học sinh không công khai mức học phí này.
Chiêu trò này chủ yếu được dùng đối với các bạn mong muốn du học tại các nước châu Á như Nhật, Hàn.
Ngoài ra, hiện nay có rất nhiều người bị sập bẫy lừa du học trong làm hồ sơ thủ tục visa.
Đối với các nước châu Mỹ hay châu Âu thì cái mức độ lừa đảo nó sẽ liên quan đến visa nhiều hơn.
Ví dụ như visa ngắn hạn chẳng hạn, nhưng mà bạn được học 4 năm nhưng mà họ chỉ xin visa cho bạn.
Visa ngắn hạn được thôi, một năm thôi.
Hoặc là nửa năm của cái khóa tiếng Anh thôi chẳng hạn.
Thì các bạn ấy sẽ phải gia hạn visa và như thế rất nhiều thủ tục hồ sơ nó đi kèm theo.
Và cái mà bị lừa nhiều nhất đó là cái liên quan đến hồ sơ thủ tục visa.
Bởi vì phụ huynh Việt Nam thì thường là có khả năng chi trả cho con đi học một năm mấy trăm triệu.
Nhưng mà không có khả năng chứng minh cái nguồn tài chính đấy của mình ở đâu ra.
Thế nên là thường là bị dựng cái bộ hồ sơ.
Các cái bên trung tâm.
Sẽ dựng lại cái bộ hồ sơ xong apply visa để.
Chính khi mà bị trượt visa rồi thì các trung tâm khác uy tín họ tìm đến những trung tâm khác ấy.
Thì họ sẽ nhìn thấy là hồ sơ này không đúng so với cả cái tài chính lúc đấy của gia đình chẳng hạn.
Với thực trạng thật giả lẫn lộn như hiện nay, trong khi chờ các cơ quan quản lý có thẩm quyền.
có quy định cụ thể trong việc hướng cao quản lý hoạt động kinh doanh thư vấn du học

Sinh, các bậc phụ huynh trước hết vẫn nên tự trang bị cho mình những kiến thức đầy đủ về du học, về trường, về quốc gia, cũng như tham khảo những trung tâm tư vấn du học có uy tín để niềm tin được đặt đúng nơi, đúng chỗ.
Thưa quý vị, không chỉ đổ bộ vào các thành phố lớn.
Các công ty tư vấn du học hiện đã lân la khắp các tỉnh thành trên cả nước.
Đánh vào tâm lý cho con đi học, du học bằng mọi giá của các bậc phụ huynh mơ hồ thông tin.
Bằng việc tung ra các chương trình tư vấn du học với mức phí trên trời.
Thông tin sau đây có thể sẽ hỗ trợ cho các học viên, các bậc phụ huynh.
Trong việc lựa chọn đầu tư vào các trung tâm tư vấn du học với một mức phí phù hợp.
Trên thực tế, có rất nhiều công ty tư vấn du học có uy tín.
Và là đại diện chính thức của các trường đại học tại nước ngoài ở Việt Nam.
Sẵn sàng đồng hành cùng bạn trong quá trình làm thủ tục visa.
Và thậm chí là ứng tuyển học bổng của trường với mức phí dao động từ 0 đến 1.200 đô la Mỹ.
Tùy vào hồ sơ và thị trường mà học viên nhắm tới.
Các thị trường du học Úc và Vương quốc Anh thường hỗ trợ tư vấn miễn phí.
Trong khi đó, thị trường du học Mỹ với tỷ lệ đậu visa thấp hơn hai thị trường kể trên.
Thường áp dụng mức phí tư vấn trong khoảng 600 đến 1.200 đô la Mỹ một hồ sơ.
Phụ huynh không nên chọn những công ty có mức phí tư vấn cao hơn 1.200 đô la Mỹ.
Đặc biệt, những học viên chọn châu Âu làm điểm đến du học.
Cần đặc biệt thận trọng với lời mời chào, tư vấn trọn gói.
Có trường hợp gia đình đã mất trắng 220 triệu đồng phí tư vấn đối với thị trường này.
Theo đó, bạn cần phải thận trọng với những công ty có mức phí tư vấn quá cao.
Hoặc có tình trạng kê khai các khoản phí không rõ ràng.
Tình trạng công ty tư vấn du học kém chất lượng ngày càng tràn lan.
Với nhiều thủ đoạn tinh vi, khó nhận biết.
Điều này khiến cho không ít các bậc phụ huynh lo lắng.
Ngoài ra, những nơi này cũng làm ảnh hưởng đến các trung tâm tư vấn du học uy tín.
Vậy nhận biết các công ty tư vấn du học lừa đảo bằng cách nào?
Hãy cùng tham khảo những đặc điểm giúp cho bạn nhận biết công ty tư vấn du học lừa đảo bổ ích sau đây.
Điều kiện cơ sở vật chất hạ tầng.
Bạn nên tới trực tiếp trung tâm, công ty tư vấn.
Những điểm lưu ý bao gồm.
Quy mô văn phòng công ty có lớn hay không.
Mặt bằng như thế nào, văn phòng ra sao.
Lịch sử hình thành.
Số năm hoạt động của công ty cực kỳ quan trọng vì nó cũng đánh giá một phần công ty đó có thực sự chất lượng hay không.
Nếu là công ty mới thành lập thì bạn nên cẩn thận.
Tốt hơn hết, bạn nên chọn các công ty có số năm hoạt động trên 3 năm.
Tuyệt vời nhất vẫn là công ty có bề dày lịch sử trên 10 năm.
Thành tích đạt được.
Bạn nên yêu cầu trung tâm đó cung cấp danh sách số sinh viên đã được tư vấn thành công.
Sau đó tìm cách liên lạc từ 10 đến 15% số người trong danh sách để kiểm tra.
Trường du học mà bạn được giới thiệu.
Bạn nên tìm hiểu kỹ những trường mà trung tâm đó đã giới thiệu, thông tin có thể được tìm thấy tại các website chính thức của trường, fanpage.
năm điều kiện cơ sở vật chất hạ tầng
Diễn đàn hoặc tại đại sứ quán.
Cần chú ý, ngôi trường đó nằm ở đâu, thuộc thành phố nào, cơ sở vật chất, điều kiện giao thông văn hóa ra sao, chất lượng đào tạo, môi trường học tập, bằng cấp được chứng nhận ở đâu.
Điều kiện ăn ở sinh hoạt của du học sinh.
Điều kiện ăn ở sinh hoạt cực kỳ quan trọng khi bạn dự định du học.
Nó liên quan tới sự thoải mái trong suốt quá trình học tập ở nước ngoài.
Tùy vào điều kiện tài chính và sở thích của bạn mà các công ty tư vấn sẽ sắp xếp chỗ ở cho phù hợp.
Có thể là ở chung với người bản xứ, ở trọ hay ký túc xá. 6.
Cơ hội việc làm sau khi tốt nghiệp.
Khi một công ty tư vấn đảm bảo bạn sẽ có việc làm ngay sau khi tốt nghiệp thì bạn cũng nên đặt nghi vấn.
Các quốc gia đang phát triển thường chỉ tuyển nhân tài, những người có thành tích xuất sắc.
Do đó, có việc làm hay không là do chính sự nỗ lực của bạn trong suốt quá trình học tập.
Chứ không có một công ty tư vấn nào có thể can thiệp vào.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Và ngay sau đây, những đồng nghiệp của chúng tôi từ thành phố Hồ Chí Minh sẽ gửi tới quý vị và các bạn những tin tức đáng chú ý khác.
Xin mời biên tập viên Đào Duy ạ.
Duy xin chào trường quay Hà Nội và xin kính chào tất cả quý vị khán giả.
Thưa quý vị, Công an quận 3 thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra làm rõ vụ tai nạn lao động tại một công trình trên địa bàn của quận khiến cho một người tử vong.
Khoảng 11 h 15 phút ngày 7 tháng 10.
Trong khi các công nhân đang tháo dỡ trường tiểu học Nguyễn Sơn Hà, số 55 Cao Thắng, phường 3, quận 3, thì bất ngờ một phần công trình bị đổ sập.
Tai nạn khiến một nam công nhân tử vong tại chỗ, một người khác bị thương nặng phải chuyển đi bệnh viện cấp cứu.
Công an quận 3 tiếp nhận thông tin đã có mặt phong tỏa hiện trường và lấy lời khai những người liên quan để điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Chuyển sang một thông tin khác.
Đội hình sự đặc nhiệm phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh vừa bàn giao hai đối tượng là Huỳnh Duy Khoa sinh năm 2001 và Lê Hoàng Tuấn Kiệt sinh năm 2002 cho công an phường 15 quận 11 để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Vào trưa ngày 7 tháng 10, trong lúc tuần tra, tổ hình sự đặc nhiệm đội 3 phát hiện một băng nhóm có biểu hiện nghi vấn nên đã theo dõi.
Khi đến trước số nhà 968 đường 3 tháng 2 thì cả ba thấy một người đàn ông đang dừng xe máy bên đường nên áp sát giật chiếc điện thoại rồi bỏ chạy.
Cảnh sát hình sự liền tăng ga truy đuổi, mặc dù các đối tượng đã thay nhau cán địa xong qua nhiều km, công an đã bắt giữ được Khoa và Kiệt.
Tại trụ sở công an, hai đối tượng khai nhận do không có tiền tiêu xài lại nghiện game bắn cá ăn tiền nên đã nghĩ cách lập một băng nhóm đi trộm tài sản.
Dành tặng khu đất 2.500 m2, căn nhà 3 tầng trị giá hơn 100 tỷ đồng để xây nhà cho 90 đứa trẻ bị bỏ rơi rồi sau đó cưu mang dạy dỗ những đứa trẻ như con ruột của mình.
Người ta nói đây là việc dại dột, nhưng đối với ông Bùi Công Hiệp thì đó chính là ước mơ đau đáu trong ông trong suốt 40 năm qua, kể từ khi người lính trên chiến trường Tây Nam chứng kiến nhiều đứa trẻ bị lạc cha mất mẹ vì chiến tranh.
Những bà mẹ là có con sinh ra nhưng mà không nuôi được, nhưng lại không muốn bỏ con.
Người ta không biết chọn cái đường nào cho nó coi như là có thể sau này kiếm lại con mà có thể con.
Mình nó trưởng thành trong cái môi trường tốt thì mình nhận nuôi các bé từ nhỏ cho nó tới trưởng thành như thế thì nó sẽ là cái tập thể là gắn bó lâu bền.
Bước đầu ngay với bà xã tôi cũng phản đối dữ lắm, suy nghĩ kỹ lại.
Người ta nói cái này là thôi bà với hai đứa con là thương tôi, cái này là ước mơ của tôi. 2012.
Thì tiếp nhận 5 bé đầu tiên, nhỏ nhất mới 10 ngày tuổi và bé lớn nhất mới 7 tuổi. 12.

Con là người chị có nhiều em nhất. Ở đây con có 55 em.
Sáng bố đưa cho con đi học, chiều con mặc áo trắng con về, chiều bố cũng đón tụi con về.
Con đi lúc con học về là con làm việc, con bơi xong rồi con tắm rửa xong, con ăn cơm xong.
một trăm linh trả mẹ luôn

Luôn. 100 là sao? 100 là 100.
Khi mà nhận mỗi bé thì người tôi lại cảm thấy nó vui, tức là mình đã giúp được bé nó có cái nơi để nó có điều kiện nó tiếp xúc, nó học tập.
Nó chỉ có thiếu thốn duy nhất là cái tình mẹ thôi.
Thì đây thì không có thể nào bù đắp được đâu.
Buồn cái đây trường hợp là chắc một trong rất là nhiều bé, tức là từ lúc 2-3 ngày tuổi xa mẹ đến giờ chưa có gặp mẹ lần nào.
Nhưng mà chắc có lẽ thì do cái môi trường tập thể tụi nó sống gắn bó với nhau từ mấy ngày tuổi đến giờ.
Thì thậm chí một số bé nó cũng không hỏi mẹ, nó nghĩ là tôi là bố nó và bà xã tôi là mẹ nó.
Tôi đề ra cái quy định tức là khi các bé nó trưởng thành, con vỗ cánh con bay đi, con phải biết bơi đầu tiên.
Thứ nhất để con sinh tồn.
Thứ nhì, nếu có dịp con sẽ cứu được người khác.
Điều kiện thứ hai phải học qua võ thuật.
Cái thứ ba là cái ngoại ngữ.
Thời khóa biểu thì cũng hơi gắt đó.
Tức là sáng 4 giờ 10 là tôi đã dậy rồi.
Tức là nấu cháo cho các bé.
6 giờ phải đánh thức các bé dậy, vệ sinh xong, ăn uống xong là 7 giờ đưa đi học.
Đi học xong rồi mình về chuẩn bị mình nấu buổi trưa.
Trưa xong tới 11 giờ kém hay rước các bé về.
Rồi 2 giờ đánh thức nó dậy rồi chuẩn bị lo buổi chiều có chiều rước.
Sau khi các bé ngủ khoảng 9 giờ thì mình phải bắt đầu là mình vào internet hoặc là sách vở nghiên cứu về ăn uống, về dinh dưỡng, thậm chí là vào học online và tiếng Anh.
Đây là mình khuyến khích các con học Anh văn mà mình lại dốt tiếng Anh thì sau này không có nói chuyện với các con được.
Mắt mình thấy chứ không phải là mình ấy. Những cái đứa mà nó ăn không hết nó bỏ mứa. Mình nhìn.

Tụi nó ăn hết, cứ gom hết lại.
Cho tao. Và ông ngồi ông ăn ngon lành giống như mà ông ăn một cái món thịt nào mà ngon tới cỡ đó, rất là ngon.
Toàn bộ tâm huyết ổng, như là con ổng là chính, nhiều khi chở ổng đi chỗ này chỗ kia.
Mà cũng phải nói là tranh thủ về để làm gì?
Thôi về về cũng nhớ nhớ tụi nó.
Tiền hàng tháng thì mình cứ tính đổ đầu quân một bé thì 1,6 triệu bé thôi.
Thì nhưng đây vấn đề có lẽ là không quan trọng lắm đối với gia đình.
Gia đình là chủ trương dồn toàn bộ cái nguồn kinh phí của gia đình để tập trung nuôi dưỡng các bé.
Từ cái sản xuất cơ khí, cho thuê nhà, rồi cho thuê mặt bằng.
Ví dụ như là mạnh thường quân cho bao nhiêu thì mình trừ đi.
Còn cái tiền mà của Mạnh Thường Quân thì mình cất đó.
Tái đầu tư cái cơ sở vật chất cho các bé.
Tôi chỉ mong là thí dụ như mình thì có thể cái chí mình là như thế, nhưng mà có thể là nhiều cái yếu tố nó đưa xuống.
Tôi chỉ sợ là tôi gục ngã thôi.
Không phải gục ngã về cái thể xác mà gục ngã về cái ý chí để nâng các bé nó lên.
Chỉ sợ khi đó mình trùng chí thôi.
Nhờ cộng đồng lâu lâu nhắc nhở, động viên.
Quý vị thân mến, ở thời điểm này thì hoạt động khai thác mua bán thủy sản khu vực đầu nguồn của tỉnh Đồng Tháp nhộn nhịp hẳn lên khi con nước tràn đồng.
Chiến lợi phẩm sau đêm đánh bắt được bà con bán cho thương lái tại các địa điểm đã giao ước trước đó như là bến sông, bờ kênh.
Và việc mua bán diễn ra nhanh chóng nhưng cũng không kém phần nhộn nhịp, gợi lên những hình ảnh đặc trưng ở vùng quê và mùa nước nổi.
Dù trời còn nhá nhem tối, nhưng ánh sáng của những chiếc đèn pha chính là dấu hiệu để người bán và người mua tìm đến nhau.
Mỗi phương tiện chừng vài ký đến vài chục ký, chủ yếu là cá linh đã được người đánh bắt lựa sẵn nên việc mua bán rất nhanh gọn, cân cá và tính tiền.
Rồi cái đổ gì đó rồi đây là ta bãi cái lùm gom làm cân. Mua cân vô là 60, bán ra 100, yếu hơn năm đầu.
Rồi thì chạy nhiều không?
Lý do sao biết không? Này bị nước.
Giỏi. Đặt được 12 cái vớn, đêm cũng được 70-80, 50-60, 30-40 không chừng ký á.
Còn tiền bán cá này thì bữa 100, trăm ngoài, 200, cá chạch, cá lăng, cá giá trị nhiều nhất.
Dạ. Cái linh non này nữa nè, cái linh non này đầu mùa thì nó có giá hơn. Hồi nãy được ba ký mấy cái linh nó còn cá ủ không.
Đây là bến tập kết mua bán thủy sản ở xã Thường Thới Hậu B, huyện Hồng Ngự.
Năm giờ sáng, hoạt động mua bán ở đây bắt đầu diễn ra nhộn nhịp hơn để chuẩn bị cho cá kịp lên phiên chợ sáng.
Từng phương tiện đánh bắt thủy sản xếp hàng để chờ cân cá.
Bên cạnh những ngư dân địa phương, còn có cả những ngư dân nước bạn Campuchia qua đây giao thương mua bán.
Đi 4 giờ, về tới đây là 5 giờ căng ca. Có ngày ít ngày nhiều, trăm cây, 50 cây.
Hai chầm khi không biết được.
Thì không có sơ lắm.
Mình làm lúa năm nay hai mùa nó cũng lỗ hết trơn.
Giờ anh em nó đi Campuchia, đi thành phố, đi Nam Giang, đi Thái, đi Gang Việt Nam, đi thành phố Bình Dương hết trơn.
Còn bên đây có tôi có mình tôi nó đi làm đó.
Sau chuyến đánh bắt, mỗi người vài ký cá nên bà con thường tập trung về một điểm hẹn thuận lợi cho cả người bán và người mua.
Nơi đó thường gần điểm đánh bắt và có đường giao thông thuận lợi cho cả đường bộ và đường thủy.
Là đi 11 giờ khuya vậy là mình đi đổ.
Về tới đây là 4 giờ 5 giờ người ta lại người ta căng đó. Có điện.
Điện trước hết trơn, hồi về là mình điện người ta vô người ta cân.
Mấy ký cũng vô cân hết trơn máu mà.
Có bao nhiêu điện ta vô.
Thì bữa nào chạy thì có linh đó là hai mấy 30 ký đó.
Còn mà không chạy thì cỡ chục ký rồi.
Mỗi năm đến mùa nước nổi, các vùng quê ở các tỉnh miền Tây thường xuất hiện những điểm chợ hẹn như thế này.
Đây được xem là thỏa thuận riêng giữa những người bán và người mua thủy sản đánh bắt từ tự nhiên.
Chợ hẹn chỉ kéo dài khoảng 3 đến 4 tháng mùa nước nổi, sau đó tự giải tán khi ngưng hoạt động đánh bắt.
Hình thức nhóm chợ này góp phần làm sinh động cho bức tranh miền Tây sông nước mỗi khi mùa nước nổi về.
Thưa quý vị, vào đêm 7 tháng 10 tại thành phố Hồ Chí Minh, ca sĩ Hương Lan bất ngờ giới thiệu đến khán giả phiên bản vật lý DVD của một đêm live show mang tên là Một đời sân khấu.
Quan trọng hơn thì danh ca này cũng đã tiết lộ đang cùng với ekip thực hiện chuỗi.
Vào tháng 6 năm 2018, ca sĩ Hương Lan thực hiện live show cá nhân đầu tiên và duy nhất trong sự nghiệp, lấy tên Hương Lan một đời sân khấu.
Chương trình đã đem đến cho 2.000 khán giả của khán phòng nhà hát Hòa Bình, thành phố Hồ Chí Minh một cái nhìn tổng quát về 57 năm ca hát của giọng ca nhạc quê hương này.
Mặc dù hiện nay, live show đã có trên nền tảng YouTube, nhưng Hương Lan vẫn phát hành ấn phẩm đĩa vật lý cùng sách ảnh như món quà tặng cho những khán giả ân nhân.
Tuy rằng cái số 5 tỷ này thì Hương Lan thấy rằng đối với ca sĩ trong nước mà làm cái cuốn 5-6 tỷ là cái chuyện thường, chuyện nhỏ, không phải là cái chuyện lớn. Nhưng mà đối với Hương Lan ở xa về đây, Hương Lan làm thì Hương Lan thấy nó nặng quá. Mà bây giờ nhìn vô thì thật sự mình thấy nó mình cũng đâu có phải là nó đầy đủ ở đâu, nó vẫn chưa có đầy.
nhưng mà đối với hương lan ở xa về đây hương lan làm thế hôm nay khá là nặng lòng

thời lượng không đủ để cho mình gom hết những cái mà mình yêu thích như là khán giả những cái gì mình cứ nói
Rất mong được cái sự thương mến của khán giả khắp nơi mà có được một cuốn gốc để lưu giữ trong gia đình.
Quan trọng hơn trong dịp này, ca sĩ Hương Lan cùng đạo diễn Trần Vi Mỹ cũng công bố thực hiện phóng sự nhiều phần để kể về cuộc đời và sự nghiệp gần 60 năm của mình.
Có nhiều lý do khiến Hương Lan lựa chọn thực hiện hình thức video hồi ức thay vì tự truyện như phần lớn nghệ sĩ khác.
Với cái tuổi như chị Hai bây giờ cũng ý thức được cái việc rằng là chị muốn là một cuốn hồi ký mà chị không thể nào bằng giấy được.
Thì anh nói là chị sẽ lập một cái kênh YouTube và chị khai là chính thức là chị sẽ về Mỹ, sẽ làm một cái kênh YouTube ở nơi đó chị sẽ làm cái chapter về những cuộc đời.

Những cái lúc mà mình được coi như là lên bước.
Lên cái đỉnh cao và cũng có những cái lúc mình phải đi vào cái ngõ cụt.
Và những cái gì mà mình nói tốt cho mình thì mình lại là nói xấu.

nếu đeo lên cuộc đời của mình đừng vì những cái mình muốn nói về mình mà mình nói xấu người khác
cái điều đó là hương lan mặc dù có người trước lớn hơn hương lan mà đã làm điều này hương lan cũng chống đối
tại hương lan cũng thích như vậy
Về mình mà mình nói xấu người khác. Cái điều đó là Hương Lan, mặc dù có người trước lớn hơn Hương Lan mà đã làm điều này, Hương Lan cũng chống đối. Tại Hương Lan không thích như vậy. Cuộc đời mình tốt hay mình xấu, mình tự mình biết, và cái người đó biết đủ.
Giữ cái đẹp cho mình mà nói xấu người khác thì cái đó với Hương Lan là cái xấu vô cùng mà người nghệ sĩ không nên làm.

Hiện dự án phóng sự hồi ức của danh ca Hương Lan vẫn đang trong giai đoạn hoàn thiện kịch bản để sản xuất.
Các chương sẽ lần lượt được phát hành trên kênh YouTube cá nhân của Hương Lan.
Còn về ấn phẩm DVD Live Show Hương Lan một đời sân khấu do nhà phát hành ở hải ngoại.
Nên khán giả trong nước có thể đặt mua trực tuyến.
Còn những phần trình diễn nếu có nhu cầu, người hâm mộ vẫn có thể tìm xem miễn phí trên nền tảng YouTube.